Liên quan đến một số nhân viên y tế bệnh viện đa khoa nông nghiệp đã mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thanh Trì thông báo tìm người có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp, cơ sở Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Tất cả người dân có đi đến khám và lấy test xét nghiệm nhanh covid mười chín tại bệnh viện khoa bệnh nhiệt đới từ ngày 14 đến ngày 28 tháng 8.
Cần thực hiện ngay tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn và hỗ trợ kịp thời.
Thưa quý vị, từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng ngày mai 30 tháng 8.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ tiến hành chiến dịch tổng ra soát lấy mẫu để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 10.000 cán bộ, nhân viên, chiến sĩ, các lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh niên, phụ nữ và chính quyền các địa phương tham gia chiến dịch này.
Thành phố Nha Trang đã thành lập 1.300 tổ lấy mẫu, mỗi tổ gồm 5 thành viên các lực lượng y tế, công an.
Quân đội, đoàn thanh niên, chính quyền địa phương tiến hành lấy mẫu tại từng hộ gia đình.
Đối tượng lấy mẫu là tất cả người dân đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện chiến dịch, thành phố Nha Trang đã yêu cầu tất cả mọi người dân trong thời gian từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng mai ngày 30 tháng 8.
Phải tuyệt đối ở yên trong nhà, kể cả cán bộ công chức, tổ chức và cá nhân đi cứu trợ, phóng viên hay nhà báo.
Chỉ trừ người trực tiếp đến từng nhà thực thi nhiệm vụ lấy mẫu tầm soát.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 6.244 ca dương tính, đứng thứ 6 toàn quốc, trong đó riêng thành phố Nha Trang đã hơn 3.638 ca.
Thưa quý vị, lợi dụng bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhu cầu tâm lý phòng chống dịch bệnh của người dân tăng cao.
Thời gian gần đây trên thị trường đã xuất hiện một số các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe được ghi công dụng.
Là kháng virus hay là kháng COVID-19, kháng viêm, điều trị đau họng, cảm cúm và nhiễm trùng đường hô hấp, phòng chống dịch COVID-19.
Dù Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế và Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã nhiều lần ra văn bản cảnh báo những thông tin này là sai sự thật.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bất chính.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trà gừng xuyên tâm liên, xịt họng xuyên tâm liên, viên sủi xuyên tâm liên.
Đủ các loại thực phẩm hỗ trợ gắn với tên gọi của loại thảo dược xuyên tâm liên được công ty An Thịnh Đường tung ra thị trường trong những ngày gần đây.
Những poster quảng cáo như một loại thần dược điều trị COVID-19.
Tác dụng được thổi phồng như kháng COVID-19, kháng viêm, tăng cường miễn dịch, tiêu diệt và cản toàn bộ tác nhân xâm nhập khoang miệng.
Những sản phẩm như thế này được giao bán tràn lan trên mạng xã hội, kèm theo những lời tư vấn sai sự thật.
Đã khiến cho không ít.
Người nhẹ dạ cả tin mua về để phòng chống covid 19.
Không những thế, quá trình sản xuất ra những sản phẩm này có nhiều dấu hiệu bất thường.
Những sản phẩm này được Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Hà Nội cấp số công bố ngày 31 tháng 7.
Thế nhưng ngày 1 tháng 8 đã có rất nhiều sản phẩm xuyên tâm liên được tung ra thị trường.
Với hàng trăm công đoạn phức tạp và có những yêu cầu khắt khe trong lĩnh vực y tế.
Để tạo ra hàng nghìn sản phẩm chỉ trong một ngày, không hiểu đơn vị này sử dụng công nghệ gì.
Để có thể rút gọn quy trình sản xuất nhanh gọn như vậy.
Đáng chú ý, trong bản công bố phù hợp tiêu chuẩn để đưa sản phẩm ra thị trường cũng có dấu hiệu mập mờ.
Trong đó, doanh nghiệp chịu trách nhiệm là công ty cổ phần liên doanh CFA Việt Nam.
Còn trên nhãn mác lại là công ty cổ phần dược mỹ phẩm Phúc Hưng.
Một đơn vị hoàn toàn không liên quan gì đến những sản phẩm này.
Không có một cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có tác dụng chữa bệnh.
Và đặc biệt là chữa những cái bệnh như là bệnh Covid hiện nay.
Mọi cái hình thức quảng cáo ghi nhãn là có tác dụng chữa bệnh hay là hỗ trợ điều trị bệnh.
Đều là các cái quảng cáo và ghi nhãn vi phạm pháp luật.
Dù Bộ Y tế đã rút lại công văn đề cập viên nén xuyên tâm liên phòng và hỗ trợ điều trị COVID-19.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã cảnh báo không có bất kỳ sản phẩm nào.
Chữa hay kháng được COVID-19.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh.
Tung ra đủ loại sản phẩm gắn mác xuyên tâm liên, thổi phồng công dụng nhằm trục lợi bất chính.
Theo các chuyên gia y tế, nếu sử dụng những sản phẩm này không đúng cách.
Có thể còn gây ra biến chứng.
Xuyên tâm liên là một cái thuốc có tính hàn rất mạnh.
Và như vậy nếu mà chúng ta uống một cái thuốc mà có tính hàn lâu ngày.
Thì nó sẽ rất là dễ bị tiêu chảy.
Đặc biệt là những cái bệnh nhân covid cũng có một số người là bị rối loạn tiêu hóa.
Và bị tiêu chảy.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Thái Bình, thì đến thời điểm hiện tại.
Nhà máy sản xuất ra những sản phẩm này đã có công văn xin tạm dừng hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, Cục An toàn Thực phẩm cho biết vẫn sẽ tiến hành rà soát.
Để xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng dịch bệnh, quảng cáo sai sự thật.

Ca nhiễm tăng do xét nghiệm diện rộng, nhưng mà theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, tại thành phố Hồ Chí Minh các ca.
Xử lý các tình huống vi phạm, thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Số liệu từ Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Qua 6 ngày thực hiện siết chặt giãn cách, ai ở đâu ở yên đó, tính đến sáng ngày 29 tháng 8.
lực lượng cảnh sát giao thông tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín
Đã ghi nhận hơn 191 lượt người ra đường.
Qua đó phát hiện 1.342 trường hợp vi phạm, tạm giữ 246 phương tiện.
Trong một tuần cao điểm giãn cách, hầu hết người dân ở tp hcm đều chấp hành nghiêm.
Nhưng vẫn có một số tình huống được linh động xử lý để giúp đỡ người dân trong trường hợp cần thiết. Cái điều đáng mừng là hiện tại bây giờ đến thời điểm này thì cái số lượng mà phương tiện cũng như người dân mà ra đường dưới cái lý do không có lý do cần thiết á, thì đã giảm triệt để rồi. Thì cái đó đó là rất điều rất mừng. Còn những cái xe mà lưu lượng mà đi lại trên đường thì anh em sẽ cố gắng coi như là kiểm soát 100% đối với tất cả các phương tiện. Kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 8 năm 2021 thực hiện giãn cách xã hội thì cái lượng người và phương tiện ra vào chốt kiểm soát thì chỉ có những cái phương tiện.
Được quy định là 30 nhóm đối tượng mới được qua chốt kiểm soát thì lượng phương tiện và người dân di chuyển qua đây thì ít hơn rất nhiều so với trước đây. Công an tp Hcm cũng đã chỉ đạo công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Triển khai tối đa lực lượng phương tiện.
Để tổ chức tuần tra.
Chốt chặn, bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Nhất là địa bàn giáp ranh các khu cách ly, địa bàn bị phong tỏa.
Đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người, góp phần kiểm soát hiệu quả trong đợt cao điểm siết chặt giãn cách.
Hiện nay thì hầu như tất cả lực lượng công an thành phố đều tham gia chống dịch.
Có những lực lượng thì trước đây không trực tiếp làm việc ở các địa bàn địa phương.
Tuy nhiên thì hiện nay là chúng tôi cũng đã có phương án đã điều động một số các đồng chí ở các lực lượng này.
Trực tiếp xuống địa bàn, xuống trực tiếp các phường, xã, các tổ dân phố để cùng người dân chống dịch.
Trong tuần tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng khác kiểm tra việc thực hiện siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp hcm khuyến cáo giấy lưu thông trên đường chỉ được phép sử dụng cho công việc.
Nếu phát hiện sử dụng mục đích không chính đáng sẽ xử lý nghiêm theo quy định chung.
Một cuộc vượt cạn thành công ngoạn mục ngay trên đường phố với một bà đỡ đặc biệt diễn ra vào sáng sớm ngày hôm nay, 29 tháng 8.
Hiện cả mẹ và bé đều khỏe mạnh, đang được chăm sóc tại bệnh viện quận Bình Tân.
Và ngay bây giờ, Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với bà đỡ đặc biệt này.
Đồng chí Nguyễn Văn Tĩnh, học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đang được điều động trực chốt tại công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp hcm.
Tay. Trước đó khoảng 5 giờ sáng, anh Thạch Rớt, chồng chị Châu đưa vợ đi sinh.
Khi qua chốt tuần tra đã gặp đồng chí Nguyễn Văn Tĩnh đang làm trực chốt.
Nhận thấy tình hình sản phụ không ổn, đồng chí Tỉnh đã nhanh chóng xin phép chỉ huy đơn vị.
Cùng đồng chí Đỗ Vũ Thắng, chiến sĩ trung đoàn Gia Định.
Dùng xe dẫn đường cho hai vợ chồng sản phụ nhanh chóng đến viện sinh.
Tuy nhiên, chỉ sau đó 10 phút, khi chưa kịp đến bệnh viện thì sản phụ đã có dấu hiệu sinh.
Rất nhanh chóng, đồng chí Tỉnh và đồng chí Thắng đã trực tiếp hỗ trợ sản phụ ngay trên lề đường. Đó là tôi suy nghĩ đầu tiên là phải có một người.

Phương tiện nào mà do người dân mà nữ hoặc là các anh chị làm y tế mà nữ đi ngang qua kịp thời vào để hỗ trợ.
Sau đó thì cũng may mắn thì cũng có một chị làm bên bệnh viện.
Nhưng mà nói chung cũng không phải là chuyên môn, chị chỉ làm khâu dược.
Chị cũng vào hỗ trợ nhiệt tình trong cái quá trình đó.
Thì một phần góp phần là đảm bảo cho em bé là được an toàn, mẹ tròn con vuông.
Lúc đó thì anh Tỉnh là ảnh đỡ trực tiếp.
Ảnh ôm đứa bé, còn em thì sẽ.
Lâu em có kiếm đồ để em quấn đứa bé lại cho nó đỡ lạnh đó chị.
Sợ nó đứa bé lạnh quá anh nguy hiểm.
Và em lúc đó thì em có lấy đồ, lúc đó em có lấy đồ để đắp cho sản phụ lại.
Sợ chị nó cũng mới sinh nên có sức khỏe yếu quá chị. Khi nghe.
Khi nghe báo cáo về là đồng chí cán bộ trực đều nói chung là hỗ trợ để đưa sản phụ đi sanh.
Thì trên đường thì sản phụ chuyển dạ.
Thì cũng yêu cầu là thôi nhanh chóng.
Là hỗ trợ sản phụ khi sinh nở thì kịp thời phải điện cho cấp cứu liền.
Anh em thì nói chung là cũng không có kinh nghiệm, với lại là cũng là nam.
Thì có những cái là anh em cũng bỡ ngỡ, cũng không biết.
Nhưng mà cố gắng hết sức trong cái khả năng của mình để cho đảm bảo cái mẹ tròn con vuông.
Ngay sau khi sản phụ vừa chuyển dạ thành công.
Trong lúc chiến sĩ Nguyễn Văn Tĩnh bế em bé trên tay.
Đồng chí Thắng cùng đồng chí Phan Thanh Sơn.
Cũng là học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đang trực ở chốt gần đó.
Đã hỗ trợ gọi xe cấp cứu.
Đồng thời đến nhà dân để xin khăn ủ ấm cho em bé. Khi đó em gọi lên 115 hỗ trợ tình huống khẩn cấp thì họ yêu cầu là giữ ấm cơ thể cho hai người, thì em thấy chắc cũng đủ ấm rồi. Rồi lấy cục, họ bảo là em là lấy cái gì đó để buộc cái vốn, em đâu biết lấy cái gì.
Có dây đeo khẩu trang là sạch thôi. Em lấy khẩu trang ra giật lại dây buộc vào thôi. Rồi sẵn trong túi quần còn mấy cái kẹo sâm em mang đi để em ngậm khi đi chốt đêm ấy, em mới cho chị ngậm thôi. Chiều cùng ngày, tại Bệnh viện quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi hai mẹ con sản phụ Thạch Thị Hồng Châu đang được chăm sóc tại đây.
Các bác sĩ cho biết em bé bị nhiễm trùng nhẹ.
Tuy nhiên, sức khỏe của mẹ và bé đều đảm bảo.
Các bác sĩ đánh giá cao hành động cột dây rốn kịp thời bằng sợi dây khẩu trang sát khuẩn.
Đã giúp em bé không gặp nguy hiểm.
Gặp lại ân nhân đã đỡ đẻ cho con mình.
Gia đình sản phụ không khỏi xúc động.
Được biết, cả chiến sĩ Tỉnh và Sơn đều là lực lượng tăng cường của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Về công an quận Bình Tân, tp Hcm xung phong đi trong đợt đầu tiên.
Sự bình tĩnh và dũng cảm.
Cộng với chút may mắn đã giúp họ đỡ đẻ thành công cho sản phụ.
Song song với việc giữ gìn an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Họ đã làm tốt công tác giúp đỡ, hỗ trợ người dân gặp khó khăn trong thời điểm dịch bệnh.
Ngày 29 tháng 8, Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Thị Ngọc Quý.
Tuổi, ngụ tại xã Nhơn Ái.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Theo đó, qua công tác nắm tình hình, vào ngày 26 tháng 8.
Trên nhóm chợ Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Nguyễn Thị Ngọc Quý đã dùng tài khoản Facebook Nana đăng dòng trạng thái kèm theo hình ảnh.
Một tấm bảng lớn về vấn đề tiền trợ cấp cho người dân.
Sau đó tiếp tục vào bình luận với nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Nội dung đăng tải và bình luận trên của Quý đã thu hút nhiều người xem và like.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền các cấp.
Tác động tiêu cực đến công tác phòng chống Covid-19 và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Phong Điền.
Tại cơ quan chức năng, Quý thừa nhận hành vi trên của mình nhằm cố tình xúc phạm uy tín của các cơ quan tổ chức.
Bản thân Quý nhận thấy hành vi trên của mình là sai nên đã tự gỡ bỏ nội dung đăng tải và bình luận của mình.
Căn cứ điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP, Công an thành phố Cần Thơ ra quyết định xứ phạt Quý với hành vi.
Lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
với số tiền bảy triệu năm trăm linh ngàn đồng